Hiện thành phố Hồ Chí Minh có khoảng hơn 55.000 ca F0 cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Và có xu hướng còn gia tăng.
Trước tình hình đó, Sở Y tế tp hcm đề nghị Bộ Y tế thêm 100.000 liều thuốc.
Molnupiravir kháng virus vì hiện chỉ còn 2.000 liều và sẽ hết trong 2 ngày tới.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã được Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế.
Cấp 110.000 liều Monopiravir.
Sở Y tế tp hcm đã điều chuyển 43 liều cho các tỉnh.
Và đã cấp 67 liều Monopiravir cho các trung tâm y tế quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các trạm y tế, trạm y tế lưu bệnh viện giải chiến và bệnh viện trên địa bàn để điều trị cho f.
Mới đây, Monopiravir đã được Bộ Y tế cập nhật vào hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19.
Cập nhật lần thứ bảy.
Và hiện tại, khi số F có xu hướng tăng sau khi thành phố Hồ Chí Minh triển khai áp dụng.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19. Sở Y tế ước tính có khoảng 55.000.
Bệnh nhân F đang cách ly tại nhà và cơ sở cách ly và nhu cầu sử dụng Monopiravir.
Cũng tăng tương ứng.
Nhưng hiện Sở Y tế tp hcm chỉ còn 2.000 liều Monopiravir và sẽ cấp phát.
Hết trong 2 ngày nữa.
Do vậy, để đáp ứng nhu cầu điều trị cho F, Sở Y tế tp hcm đề nghị.
bộ y tế xem xét cấp bổ sung một trăm linh liều monulpiravir